Từ đêm qua đến sáng ngày 13 tháng 12, Phú Yên có mưa lớn trên diện rộng, làm mực nước các sông dâng nhanh.
Cộng với lũ từ các thủy điện trên thượng nguồn đổ về hạ lưu sông Ba với tổng lưu lượng 8.000 m khối trên giây.
Đã gây ngập nhiều khu dân cư, úng hoa màu và lúa đông xuân gieo xạ sớm.
Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, đến 15 giờ ngày 13 tháng 12, hầu hết các tuyến đường chính đều đã bị ngập sâu.
Từ 0,5 đến gần 1 mét, làm nhiều phương tiện chết máy gây ách tắc giao thông.
Trong khi đó, nhiều khu dân cư ở các huyện Đồng Xuân, Tây Hòa, Đông Hòa, Tuy An, Phú Hòa.
và vùng ven sông Ba thuộc thành phố Tuy Hòa. Lũ kèm mưa lớn đã gây chia cắt giao thông, cô lập cục bộ.
Một số diện tích hoa màu, lúa đông xuân gieo xạ sớm cũng bị ngập úng, nguy cơ mất trắng.
Nhất là các làng trồng hoa Tết truyền thống.